Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Trong chương trình hôm nay, sau mục điểm đơn thư là mục bạn hỏi luật sư trả lời.
Tiếp theo là mục ống kính công dân.
Đây là tiểu mục mở tiếp nhận và phản ánh các clip mà khán giả gửi về hộp thư truyền hình nhân dân.
Để phản ánh những bức xúc của nhân dân qua hình ảnh mà người dân trực tiếp ghi hình.
Sau khi phát sóng, chúng tôi đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình clip kiểm tra và có phản hồi về Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục Hộp thư truyền hình nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc địa chỉ email hộpthưtruyềnhinhnhân dân a gmail com.
Hoặc Facebook hộp thư truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân.
Đã nhận được 24 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục, giao thông.
Và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Nguyễn Tiến Bình ở thành phố Hà Nội có thư hỏi về đất ruộng của gia đình cụ Nguyễn Thị Lý là mẹ liệt sĩ.
Khán giả Nguyễn Văn Tiến ở tỉnh Quảng Ninh, Nguyễn Thị Hiếu ở thành phố Hà Nội có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Nguyễn Quang Tạo ở tỉnh Hà Nam gửi thông tin về môi trường qua đường dây nóng.
Trong tuần đã có 13 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nam.
Thanh tra tỉnh Nam Định, Trung tâm Dịch vụ Đấu giá Tài sản, Sở Tư pháp Tp Hcm, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Cục thi hành án dân sự Hải Dương, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội, Thanh tra Chính phủ, Văn phòng Thành ủy Hà Nội.
Thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ.
Của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay chúng tôi mời luật sư Chu Đông, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cùng tham gia chương trình.
Để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư Chu Đông, cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Chào chị Diệp Vân, chào khán giả truyền hình.
Thưa luật sư, ông Đỗ Xuân Huân sinh sống tại tỉnh Phú Thọ.
Có hỏi phiếu lý lịch tư pháp có giá trị khi làm việc ở nước ngoài hay không?
Câu hỏi của ông Huân được quy định tại khoản 4.
Điều 2 Luật Lý lịch tư pháp.
Phiếu lý lịch tư pháp là phiếu do cơ quan quản lý cơ sở dữ liệu.
Lý lịch tư pháp cấp có giá trị chứng minh cá nhân có hay không có án tích, bị cấm hay không bị cấm.
Đảm nhận chức vụ thành lập, quản lý doanh nghiệp, hợp tác xã.
Trong trường hợp doanh nghiệp, hợp tác xã bị tòa án tuyên bố phá sản.
Theo quy định tại Điều 3 Luật Lý lịch tư pháp.
Thì mục đích quản lý lý lịch tư pháp là đáp ứng yêu cầu cần chứng minh cá nhân có hay không có án tích.
Có bị cấm hay không bị cấm đảm nhận chức vụ, thành lập, quản lý doanh nghiệp, hợp tác xã.
Trong trường hợp doanh nghiệp, hợp tác xã bị tòa án tuyên bố phá sản.
Ghi nhận việc xóa án tích tạo điều kiện cho người đã bị kết án.
Tái hòa nhập cộng đồng, hỗ trợ hoạt động.
Tố tụng hình sự và thống kê tư pháp hình sự.
Hỗ trợ công tác quản lý nhân sự, hoạt động đăng ký kinh doanh, thành lập, quản lý doanh nghiệp, hợp tác xã.
Phiếu lý lịch tư pháp để phục vụ cho nhu cầu của công dân.
Sử dụng vào các quan hệ giao dịch với các tổ chức, cơ quan trong và ngoài nước.
Do vậy, phiếu lý lịch tư pháp có thể sử dụng cả trong nước và ngoài nước.
Khán giả Trần Viễn ở Đà Nẵng hỏi.
Công ty của ông Viễn là đơn vị hành chính sự nghiệp.
Hiện nay công ty đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động theo Nghị định 204 và 205 năm 2004 của Chính phủ.
Nay Nghị định 205 không còn hiệu lực, vậy công ty có phải điều chỉnh sang mức lương tối thiểu vùng hay không?
Căn cứ vào điều 9 Nghị định 49 ngày 14 tháng 5 năm 2013 của Chính phủ.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2013, người lao động trước đây hưởng lương theo Nghị định 205.
Sẽ được áp dụng.
Nghị định 49, những người này được hưởng mức lương không thấp hơn mức lương tối thiểu vùng.
Trường hợp đã qua đào tạo, mức lương phải cao hơn ít nhất 7% mức lương tối thiểu vùng do chính phủ quy định.
Do vậy, công ty của ông Viễn phải được điều chỉnh mức lương tối thiểu vùng theo Nghị định 49 ngày 14 tháng 5 2013 của Chính phủ.
Thưa luật sư, ông Nguyễn Văn Thao có hộ khẩu tại tỉnh Hà Nam.
Thuộc đối tượng được nhà nước cấp thẻ bảo hiểm y tế. Hiện ông làm việc và đăng ký tạm trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vậy ông Thao có thể đăng ký khám chữa bệnh bảo hiểm y tế tại nơi tạm trú được không?
Nếu được thì ông phải trả chi phí như thế nào?
Trường hợp ông Thao đã được Bảo hiểm xã hội tỉnh Hà Nam cấp thẻ bảo hiểm y tế và ông đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì ông có thể khám chữa bệnh nội ngoại trú tại bất cứ bệnh viện quận, huyện.
Bệnh viện đa khoa khu vực.
Nếu có trình thẻ bảo hiểm y tế và giấy tờ tùy thân có ảnh đều được hưởng như khám chữa bệnh đúng tuyến.
Trường hợp bệnh lý của ông Thao vượt quá chuyên môn của bệnh viện quận huyện.
Thì sẽ được chuyển đến các bệnh viện chuyên khoa phù hợp để được tiếp tục điều trị.
Trường hợp điều trị nội trú không trong tình trạng cấp cứu và không có giấy chuyển tuyến của các bệnh viện.
Quận, huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh nhưng có trình thẻ bảo hiểm y tế và các giấy tờ tùy thân có ảnh.
Thì được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán 40% chi phí khám chữa bệnh so với mức quyền lợi được hưởng tại các bệnh viện tuyến trung ương.
Và 60% chi phí khám chữa bệnh so với mức quyền lợi được hưởng tại các bệnh viện tuyến tỉnh.
Vâng, xin cảm ơn luật sư ạ.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, hộp thư truyền hình Nhân dân nhận được nhiều clip của khán giả.
Bạn xem truyền hình phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, tổ biên tập hộp thư truyền hình đã trình phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đồng thời trình Ban Giám đốc Truyền hình Nhân dân có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Trong tuần qua, chuyên mục Hộp thư truyền hình nhận được đơn thư khiếu nại liên quan đến nhà đất của công dân Phương Kim Phụng tại thành phố Cần Thơ.
Cụ thể, năm 2007, bà Phương Kim Phụng đã thanh toán 95% tổng giá trị căn nhà thô của công ty dịch vụ địa ốc Hoàng Quân.
Tọa lạc tại địa chỉ F2 49, khu dân cư 586, phường Phú Thứ, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, trong dự án Nam Cần Thơ.
Theo hợp đồng, sau khi hoàn thiện căn nhà và đến cư ngụ, công ty Hoàng Quân sẽ hoàn tất giấy chứng nhận quyền sử dụng nhà và đất ở cho bà Kim Phụng.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, bà Kim Phụng vẫn chưa được cấp chủ quyền cho nơi ở hiện tại do công ty Hoàng Quân chưa hoàn tất thủ tục trả tiền cho bên liên quan là công ty 586 nên không được tách thửa.
Liên quan đến vụ việc, ngày 5 tháng 5 năm 2015, Tòa án Nhân dân quận Cái Răng tuyên án công ty Hoàng Quân.
Phải thực hiện cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng nhà và đất cho bà Kim Phụng theo bản án số 04 2015 GSST.
Đến nay, phía công ty Hoàng Quân vẫn chưa thực hiện bản án.
Trong thời gian tới đây, tổ biên tập Hộp thư Truyền hình Nhân dân sẽ xác minh vụ việc và có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc để giải quyết phản ánh, khiếu nại của công dân Phương Kim Phụng.
Vừa qua, khán giả tại Hà Nội gửi clip hình ảnh về chương trình phản ánh tình trạng một số quán cà phê Hà Nội trên phố Xã Đàn, quận Đống Đa ngang nhiên bán bóng cười ngay tại vỉa hè.
Hình ảnh khán giả gửi về cho thấy ba quán cà phê tập trung đông đúc giới trẻ đều có sẵn những bình khí cười được đặt ngay cửa quán để bơm bóng bán cho khách hàng sử dụng.
Không hề phải giấu giếm, nhân viên của quán liên tục cung cấp bóng cười cho khách sử dụng công khai ngay tại vỉa hè trước cửa quán.
Không chỉ cung cấp bóng cười cho khách sử dụng tại chỗ mà các quán cà phê này còn bán để khách mang về.
Theo thông tin từ Bộ Công an, việc sử dụng bóng cười chứa chất N2O tuy chưa có điều luật cụ thể nào quy định cấm.
Song việc mua bán sử dụng bóng cười cho người là sai phạm.
Những cá nhân tập thể sử dụng, kinh doanh chất N2O, khí cười, bóng cười trái phép sẽ bị phạt tiền từ 12 đến 20 triệu đồng.
Phạt tiền từ 20 đến 25 triệu đồng đối với hành vi tiếp tục hoạt động sản xuất.
Kinh doanh khi đã bị cơ quan quản lý có thẩm quyền đình chỉ hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Tước quyền sử dụng hoặc thu hồi giấy phép hạn chế sản xuất, kinh doanh hóa chất.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại Hà Nội nhanh chóng vào cuộc, xác minh và xử lý các trường hợp nêu trên theo quy định pháp luật.